Của Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời có hình Đào Minh Quân sẽ là đồng tiền quốc tế. Đỉnh cao về sự hoang tưởng đến mức khôi hài của Đào Minh Quân là việc hắn nhắc lại tập hồ sơ mấy nghìn trang khởi kiện cả chính phủ Trung Quốc và chính phủ Việt Nam đã gửi ra Tòa án Hình sự Quốc tế hồi tháng 4 năm 2015, đòi bồi thường 36.000 tỷ đô la. Số tiền này chúng sẽ tặng chính phủ Hoa Kỳ 15.000 tỷ như một lời cảm ơn đất nước đã cưu mang cho cuộc sống lưu vong, tị nạn của chúng. Số tiền 21.000 tỷ còn lại sẽ tặng nhân dân Việt Nam. Sẽ dựa vào đây để chúng tôi tạ ơn. Chẳng biết kiện cáo đến đâu, tòa xử thế nào, mà đến giờ đã hơn 7 năm, cộng đồng người Việt ở hải ngoại cũng như trong nước chẳng ai nghe thêm thông tin nào về vụ kiện.
Còn với cư dân mạng, những phát biểu đầy tấu hài của Đào Minh Quân lại khiến họ được phen cười ngao ngán.
Mà trong khi Hoa Kỳ đã bàn giao theo cái hiến pháp của Hoa Kỳ.
Đã bàn giao với Cộng sản Việt Nam.
Cái đó, những cái đó là.
Cái đó mình đánh lận con đen mình làm.
Nó tội nghiệp đồng bào trong nước.
Họ mất, họ tin.
Họ sẽ chết.
Cái thứ ba.
Anh trong cái tình huống này.
Anh lấy tư cách gì?
Anh bầu phiếu, anh bầu cử.
Anh đếm phiếu anh lấy ở đâu?
Ổng ăn nhầm cái gì?
Hoặc là ông uống nhầm cái nước gì.
Mà ông làm việc.
Giống như là.
Là một cái người ở cõi trên.
Không phải ở cái cõi mà.
Trần gian này nữa.
Kết luận lại là.
Tôi không hiểu nó ông Trần.
Không hiểu nổi ông Đào Văn Vân.
Và tôi cho rằng việc làm của ông là.
Không thực tế.
Để phục vụ cho ý đồ chống phá.
Nhằm xóa bỏ vai trò.
của đảng cộng hòa
của đảng cộng hòa
Đảng Cộng sản.
Thay đổi thể chế chính trị ở Việt Nam.
Kể từ khi thành lập tổ chức.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Đào Minh Quân đã cùng đám tay chân.
Cũng lập ra các ban bệ, đoàn thể.
Phụ trách từng bộ phận.
Là số cốt cán thân cận.
Tự phong chức vụ cấp bậc.
Như cầm đầu là Đào Minh Quân.
Tự xưng thủ tướng.
Dưới Quân là những trợ thủ.
Đều là các đối tượng có thể coi là lẩm cẩm.
Xếp vào hàng phụ lão.
Như Quách Thế Hùng.
Cấp bậc đại tướng.
Tổng cục trưởng Tổng cục Quân huấn.
Kiêm Tổng tham mưu phó Quân lực Việt Nam Cộng Hòa.
Nguyễn Đức Thắng.
Cấp bậc chuẩn tướng.
Kiêm Chánh Văn phòng Thủ tướng.
Lý Hồng Thái.
Cấp bậc trung tướng.
Tổng cục trưởng Tổng cục Võ học.
Tổng tham mưu phó Quân lực Việt Nam Cộng Hòa.
Triệu Thanh Hoa.
Còn gọi là Kelly Triệu, cấp bậc chuẩn tướng.
Phụ trách thanh niên.
Lâm Ái Huệ.
Làm Thứ trưởng Bộ Tài chính.
Tổ chức bát nháo này.
Còn có một số thành viên cốt cán.
Như Phạm Thị Anh Đào.
Còn gọi là Lisa Phạm.
Kẻ chuyên móc nối.
Chỉ đạo số đối tượng trong nước.
Thực hiện các hoạt động khủng bố phá hoại.
Lê Đình Khương.
Hoàng Vạn Lý.
Phan Văn Hiền.
Phụ trách các ban bệ.
Quân binh chủng khác nhau.
Cái nguồn tài chính thì.
Chủ yếu của tổ chức này là do vận động.

Kêu gọi đóng góp của một số thành viên.
Và một số ít thông qua các cái hoạt động gây quỹ.
Như là tổ chức các chương trình văn nghệ từ thiện.
Bên cạnh đó.
Thì tổ chức này cũng thực hiện các hoạt động lừa đảo.
Một số đông.
Người Việt Nam nhẹ dạ cả tin.
Ủng hộ cái tổ chức này.
Thì về thực lực.
Thì tôi cho đây là một tổ chức.
Tuy không có thực lực lớn.
Nhưng hoạt động theo phương thức rất manh động.
Khủng bố và phá hoại.
Để chiêu mộ thành viên tham gia.
Đánh bóng tổ chức.
Vô số chiêu trò bịp bợm lừa phỉnh.
Đầy sự hoang tưởng.
Được Quân và tay chân vẽ ra.
Ví dụ như tung tin.
Bịa chuyện rằng.
Đào Minh Quân đã được Tổng thống Bill Clinton.
Gửi công hàm công nhận là thủ tướng.
Vào năm 1994.
Rồi thì Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Được Tổng thống Bush chúc mừng.
Hay như năm 2015.
Thủ tướng Đào Minh Quân được ông Paul Ryan.
được ông paul ryan
Khi đó là Chủ tịch Hạ viện Hoa Kỳ.
Gửi thư xin hỗ trợ tài chính.
Để vận động tranh cử.
Trước đó, dựa vào thư phúc đáp.
Của Liên hiệp châu Âu.
Khi hắn gửi thỉnh nguyện thư.
Với nội dung xuyên tạc tố cáo Việt Nam.
Vi phạm dân chủ nhân quyền.
Quân và những đối tượng trong tổ chức.
Lại có dịp khoe mẽ rằng.
Đã được Hoa Kỳ và 28 quốc gia châu Âu.
Ủng hộ để chống lại chế độ Cộng sản Việt Nam.
Những chiêu trò lòe bịp này.
Của Đào Minh Quân và tay chân.
Được ông Lê Xuân Nhuận.
Người từng phục vụ cho chế độ Việt Nam Cộng Hòa.
Hiện đang định cư.
Tại thành phố Alameda.
Trần trên diễn đàn sách hiếm.net.
Trong số những trò hề.
Mà Đào Minh Quân cũng như nhóm phụ tá.
Cho Quân diễn xuất.
Trên các diễn đàn.
Thì việc chúng tổ chức trưng cầu dân ý.
Trên mạng xã hội.
Bầu Quân làm tổng thống.
Cũng làm cho nhiều người Việt tại hải ngoại.
Thậm chí là số đối tượng.
Có tư tưởng chống cộng quyết liệt.
Cũng không khỏi phi cười.
Bởi cho bịp bợm, ngô nghê của chúng.
Chẳng ai biết kết quả kiểm phiếu.
Trưng cầu ý dân như thế nào?
Nhưng con số mà chúng công bố.
Đến thời điểm này.
Là hơn 11 triệu người Việt.
Trên khắp thế giới ủng hộ.
Khi cái ghế Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Tự xưng chưa rõ thế nào.
Mới đây, ngày 21 tháng 9 năm 2022 vừa qua.
Trên diễn đàn của tổ chức.
Lại rầm rộ loan báo.
Ngày 11 và 12 tháng 11 năm 2022.
Sẽ diễn ra đại lễ.
Mừng Đức Quốc Công Đào Minh Quân.
Lên ngôi hoàng đế.
Khiến bàn dân thiên hạ không biết đâu mà lần.
Sự hài hước nữa.
Là người tới tham dự đại lễ này.
Cũng cần lưu ý các khoản đóng góp.
Ghi rõ trên giấy mời.
khách đặc biệt đóng năm trăm linh đô la mỹ

Nếu như biết rõ bản chất, ý đồ và nhận ra sự hoang tưởng của những đối tượng trong tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Có lẽ sẽ không có nhiều kẻ trong nước mê muội tin theo chúng và phải nhận những bản án nghiêm khắc theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Thời gian gần đây, lợi dụng các nền tảng tiện ích của mạng xã hội, cũng giống như nhiều tổ chức phản động lưu vong khác.
Những đối tượng trong Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Tiếp tục đẩy mạnh các hoạt động móc nối, phát triển lực lượng trong nước.
Với thủ đoạn, hình thức tinh vi khiến nhiều người khó có thể nhận biết.
Và vô tình trở thành nạn nhân, tiếp tay cho tổ chức khủng bố này.
Quá trình gọi hỏi, đấu tranh với các đối tượng là thành viên của Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Tại Hải Dương, Hải Phòng, Quảng Ninh thời gian vừa qua.
Cơ quan an ninh phát hiện, ngoài việc đánh vào tâm lý hám lợi.
Nhận thức chính trị hạn chế.
Một số người bị lôi kéo từ việc tham gia các hội nhóm, kết bạn trên mạng xã hội.
Sau đó vô thức chia sẻ, tán phát những thông tin xuyên tạc về Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Do các đối tượng đăng tải mà không kiểm chứng nội dung. Qua cái mình chia sẻ và mình xem ấy thì họ tự dưng họ đưa mình vào nhóm đó, đưa vào cái nhóm đó, xong rồi nào là cái gì tổ chức Việt Nam Quốc gia Lâm.
Là Đào Minh Quân rồi này, nói chung chung là như vậy. Thì là họ tự dưng họ kiểu lập ra group ấy, họ mời mình vào.
Thì em vào thì mình cũng chỉ là người mà mình xem thôi.
Chứ mình cũng không có cái vấn đề là cái chuyện là muốn là thế nọ muốn thế kia.
Hay là nhận tiền từ tổ chức này hay nhận tiền từ tổ chức kia.
Hay là cụ thể là giao việc cho mình phải làm thế này, phải làm thế kia, không có.
Khi add vào cái nhóm đấy thì mình cũng có like một hai lần gì đó.
Nhưng mà tuy nhiên này sau đó mình chẳng để ý cái nhóm.
Bởi vì là mình cũng chẳng thấy có gì ở đây.
Có cái đối tượng khách hàng nào mà người ta hướng về cái vấn đề làm đẹp cả.
Đấy, chỉ trong cái Facebook đấy thì chỉ nói về những cái là.
Kiểu gần như là có những cái người mà.
Theo như mình hiểu là trước của năm 75 ấy.
Như kiểu người ta gọi là thế hệ trước của năm 75 ấy.
Thì mình cũng nghĩ rằng là người ta cũng không có nhu cầu.
Và ngoài ra nữa là người ta cũng không phải là những đối tượng khách hàng mình hướng tới.
Cho nên mình có like xong bài là mình không để ý đến nó.
Đến giờ, Đào Minh Quân cùng những kẻ chống cộng.
Có biểu hiện hoang tưởng trong Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Đã làm được những gì như đã hứa?
Thứ duy nhất mà chúng đem đến cho những người chót mê muội tin theo.
Thực hiện hành vi phá hoại sự ổn định, phát triển của đất nước.
Là phải chịu mức án nhiều năm tù.
Đó là bài học đắt giá cho tất cả những ai.
Mơ tưởng về chiếc bánh vẽ của các thế lực thù địch.
Quay lưng lại với lợi ích quốc gia, dân tộc.
Bên cạnh các tổ chức khủng bố như Việt Tân, Triều Đại Việt.
Thì ngày 30 tháng 1 năm 2018.
Bộ Công an Việt Nam đã chính thức đưa Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Vào danh sách tổ chức khủng bố.
Đào Minh Quân, Lisa Phạm là những đối tượng nguy hiểm.
Hiện đang bị truy nã của cơ quan công an.
Tất cả những ai tham gia là thành viên của tổ chức này.
Đều bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật hình sự Việt Nam.
Đến đây, chương trình Góc nhìn sự thật của truyền hình Công an Nhân dân.
Tuần này cũng xin được kết thúc.